Kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Lực lượng chức năng huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên đang tích cực điều tra làm rõ vụ trọng án khiến 3 người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 6, người dân ở khối Trường Xuân, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện trên cánh đồng có một thi thể phụ nữ khoảng 40 tuổi, người này chết trong tư thế nằm ngửa, trên người có nhiều vết thương và chảy nhiều máu.
Trong ngôi nhà cách đó không xa, người dân cũng phát hiện hai người đàn ông bị thương nặng, trên người có nhiều vết thương và chảy nhiều máu.
Tại hiện trường có hai con dao nhọn. Hai người này lập tức được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Tuần Giáo để cấp cứu nhưng cũng tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, bước đầu xác định danh tính ba nạn nhân là Trần Thị Thu, Nguyễn Thành Trung và Đàm Văn Lực.
Trong đó chị Thu và anh Trung là vợ chồng. Theo nhiều người dân thì nguyên nhân dẫn đến vụ việc có thể là do mâu thuẫn về tiền bạc.
Hiện lực lượng công an đang khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nghi can cũng như nguyên nhân xảy ra vụ án mạng.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, chiều qua Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 9 bị cáo có tuổi đời từ 18 đến 28.
Cùng trú tại tỉnh Kiên Giang, tổng cộng 87 năm 6 tháng tù về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án mạng này là Nguyễn Văn Thuấn, sinh năm 1987, trú tại tỉnh Hải Dương.
Theo cáo trạng vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 5 năm 2019, tại một quán nhậu ở đường Trần Phú, phường Rạch Giá.
Nhóm của Trần Văn Nghiêm gồm Nghiêm, Nguyễn Thị Diễm Hương, Phan Văn Hoài, Phạm Văn Kết và bốn người khác đang ngồi nhậu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Thuấn và ba người đang ngồi nhậu bàn bên cạnh.
Mà nguyên nhân là do Thuấn mỉa mai hình xăm trên người của Hoài.
Cho rằng Nghiêm có ý khiêu khích nên Thuấn bước qua túm cổ áo đánh làm Nghiêm bị thương ở miệng.
Tức giận vì bị đánh vô cớ, bạn gái của Nghiêm là Diễm Hương đã gọi điện cho Lương Hoàng Nhân đến để trả thù.
Nhân rủ theo Trần Minh Thuận và Lương Phí Cường mang theo hung khí đến quán.
Lúc này Phạm Văn Thành và Lý Hoàng Hào, bạn của Nhân cũng mang hung khí đến.
Sau đó hai bên xông vào hỗn chiến.
Hậu quả là Thuấn bị nhóm của Nghiêm đâm và chém dẫn đến tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thành và Thuận cùng 13 năm tù.
Nhân 14 năm tù, các bị cáo Nghiêm, Hào, Kết, Hoài, Hương, Cường.
Nhận mức án từ 7 đến 10 năm tù về tội giết người.
Và buộc các bị cáo liên đới bồi thường số tiền trên 100 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Và cấp dưỡng cho con của nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Chiều qua, đối tượng Lý Hồng Thái tên thường gọi là Nhóc.
Trú tại phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã đến cơ quan điều tra đầu thú và khai nhận hành vi dùng dao đâm chết người.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 6.
Thái cùng vợ và một số người bạn đến quán bar nằm trong trung tâm thương mại Ánh Quang chơi.
Theo lời khai của Thái thì trong lúc đang vui chơi.
Thái thấy một thanh niên thường xuyên liếc mắt và chỉ tay về hướng mình nhiều lần.
Nghĩ rằng thanh niên này cố tình khiêu khích.
Nên Thái đã đi lấy cây dao Thái Lan.
Mặc dù được vợ và một số người bạn trong quán can ngăn.
Nhưng Thái vẫn cầm dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sau đó Thái được người quen trở về nhà và bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hay tin nạn nhân đã chết.
Thái đón xe về Sóc Trăng và ra đầu thú.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người.
Quy định tại điều 154 Bộ luật hình sự.
Đáng chú ý, Hùng là đối tượng trung gian.
Tìm cả người mua và người bán để làm giá ăn tranh lệch hàng trăm triệu đồng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Hùng liên hệ với một người có nhu cầu bán thận.
Để giải quyết khó khăn tài chính cá nhân.
Đối tượng thỏa thuận mua quả thận với số tiền 280 triệu đồng.
Hùng đưa người bán thận về nhà nghỉ nuôi ăn ở.
Rồi liên hệ với người mua với giá 480 triệu đồng.
Việc ghép thận giữa hai bên thành công.
Và số tiền mua bán giữa Hùng và những người này.
Cũng được thực hiện ngay sau đó.
Lúc đầu em quen đối tượng ấy thì em chưa biết hắn tên Hùng. Em vào mạng Facebook thì em vào cái trang hội.
Thận. Họ có đăng là ai có nhu cầu khó khăn về tiền bạc, ai muốn hiến thận thì ít, thì hắn có bảo là tùy theo từ 240 đến 250. Rồi em cũng có hỏi về cái vấn đề là mình chi phí mình đi lại ăn uống, thì hắn bảo là hắn lo nhà ở với lại chi phí.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Mạnh Hùng khai nhận.
Để thực hiện hành vi, đối tượng đã chủ động tìm người mua và bán.
Sau đó, nếu hai bên đồng ý thực hiện trao đổi.
Hùng sẽ đưa người bán về nuôi ăn ở tại đây.
Và thực hiện các quy trình khám sức khỏe.
Đối tượng thỏa thuận với những người bán.
Sẽ nhận được từ 250 đến 300 triệu đồng.
Khi bán được một quả thận.
trong khoảng thời gian từ tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Đến khi bị bắt giữ.
Hùng đã thực hiện nhiều lần môi giới mua bán thận.
Tìm hiểu thì.
Chị đi lọc máu thì các bệnh nhân lọc máu.
Thì cũng biết chị là suy thận.
Họ giới thiệu.
Chị liên hệ để gặp Hùng.
Trước lúc lên ca mổ thì.
Chị nằm trong ca mổ được hơn một tiếng.
Thì ở ngoài là người nhà chồng.
Thì là chuyển vào tài khoản cho Hùng.
Kế hoạch là 400 triệu.
Trước kia thì Hùng cũng là lao động tự do.
Thì sau khi một quá trình mà.
Lên trên Hà Đông.
Như là vào cái B103 để làm lao động tự do.
Thì Hùng là tìm hiểu.

Thì cũng tìm hiểu là có một số người là.
Bị suy thận.
Người ta có nhu cầu về việc mua thận.
Thì do vậy là Hùng đã nảy sinh ý định.
Cấu kết với các đối tượng.
Thành lập một cái trang web trên mạng.
Tìm người mua, người bán thận.
Để tiến hành các cái việc mà.
Trao đổi mua bán thận.
Trong khi công an quận Hà Đông.
Bắt giữ Hùng tại nhà nghỉ.
Tại thời điểm đó, Hùng còn đang nuôi ăn một phụ nữ.
Có nhu cầu bán thận với giá 250 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi chưa thực hiện.
Được hành vi thì đối tượng đã bị công an quận Hà Đông.
Phát hiện và bắt giữ.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục khẩn trương.
Củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng.
Truy bắt các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu.
Tỉnh Hưng Yên nhận được tin báo.
Về việc người dân phát hiện một xác chết.
Chưa rõ lai lịch đang trong quá trình phân hủy.
Tại bờ sông Hồng thuộc địa phận.
Thôn Nghi Xuyên, xã Trí Tân, huyện Khói Châu.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và ra soát truy tìm xác định nạn nhân.
Nạn nhân có đặc điểm như sau.
Nạn nhân đã bị phân hủy trơ hộp sọ.
Xương sườn, chưa rõ giới tính.
Nhân thân lai lịch, thể trạng cao to.
Cao khoảng 1m70 đến 1m80.
Mặc quần lót màu xanh dương.
Loại quần tam giác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu.
Thông báo đến các cơ quan đơn vị liên quan.
Đề nghị các cơ quan thông tin đại chúng.
Thông báo rộng rãi đến quần chúng nhân dân biết.
Công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Thông báo cho các đơn vị địa phương mình rà soát.
Xác định tung tích nạn nhân.
Khi phát hiện những thông tin liên quan đến nạn nhân.
Có đặc điểm nêu trên thì báo về cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Khói Châu.
theo số điện thoại chín trăm mười năm hai trăm hai mươi ba bốn trăm hai mươi hai
Đồng chí Phạm Văn Tưởng.
Phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Khói Châu.
Hoặc số điện thoại 0983 120 999.
Đồng chí Doãn Kim Toàn.
Đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Để phối hợp giải quyết.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Tuân.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ân Phú, xã Thăng Long.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Tào Ngọc Thanh.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Hoàng Lý.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội không chấp hành án.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Văn Sơn sinh năm 1985.
hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Hà 2.
Xã Hoàng Trung, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vùng hội tụ gió trên cao.
Tiếp tục yếu đi và nhường chỗ cho áp thấp nóng.
Phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Mưa giảm nhanh, chỉ còn ở diện vài nơi.
Và nền nhiệt tăng nhanh trở lại.
Với mức nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 26 đến 37 độ.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Khi mức nhiệt vượt ngưỡng 37 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa cũng có xu hướng giảm nhanh.
Chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Với lượng không đáng kể.
Cùng với sự phát triển và mở rộng của áp thấp nóng.
Thì nắng nóng trên khu vực sẽ quay trở lại.
Với nền nhiệt độ trưa chiều.
Đạt 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lui xuống Trung Bộ.
Quá trình phát triển của vùng thấp nóng.
Kết hợp với hiệu ứng phơn.
Khiến cho nền nhiệt độ tại đây.
Nhanh chóng tăng cao.
ngày đêm giao động từ 26 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây.
Có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Khi mức nhiệt độ cao nhất.
Xấp xỉ 40 độ.
Cần lưu ý là tuy có nắng nóng vào lúc ban ngày.
Nhưng về chiều tối.
Khu vực lại có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông.
Cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng có nắng nóng vào ban ngày.
Với nền nhiệt độ cao nhất.
Đạt ngưỡng là 33 đến 36 độ.
Còn về chiều tối.
Khu vực cũng có mưa rông rải rác.
Những cơn mưa rông.
Phần nào giúp làm giảm cảm giác oi nóng.
Nhưng có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng. Trái ngược với.
Cao Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam.
Nên trong cả 3 ngày tới.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 22 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh Nam Bộ.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
kèm theo tố lốc mạnh và hiện tượng ngập úng.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Do có mưa.
Nên nền nhiệt tại đây không quá cao.
Trưa chiều giao động trong ngưỡng.
Từ 31 đến 34 độ.
Bản tin 113 cập nhật.
Của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.